Thưa quý vị khán giả, liệu pháp miễn dịch ngày càng được quan tâm và tìm hiểu nhiều hơn.
Bởi bệnh nhân ung thư nói chung và người bệnh ung thư gan nói riêng.
Tuy vậy, biện pháp điều trị này vẫn chưa được phổ biến một cách rộng rãi.
Đôi lúc có thể gây nhầm lẫn.
Theo chuyên gia y tế, việc tìm hiểu sẽ giúp bệnh nhân có cơ hội được xem xét cẩn thận.
Bất kỳ tác dụng phụ nào mà quá trình điều trị ung thư gây ra.
Cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã trở lại với chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì khi nào nên ứng dụng liệu pháp miễn dịch đối với bệnh nhân ung thư gan ạ?
Ung thư gan hiện tại là một loại bệnh ung thư mà trên thế giới thì đứng thứ hai.
Tuy nhiên ở Việt Nam mình thì lại đứng đầu trong các loại ung thư.
Ung thư gan gây có số người mắc nhiều nhất tại Việt Nam.
Cũng như là gây tử vong nhiều nhất trong các loại bệnh ung thư.
Trên cả ung thư phổi, ung thư vú.
Về ung thư gan thì sẽ chia thành rất nhiều giai đoạn.
Chia thành 4 giai đoạn.
Giai đoạn sớm, giai đoạn sau đó, giai đoạn tiến triển và giai đoạn muộn.
Thế thì những người bệnh ở những cái giai đoạn sớm.
Khi khối u còn có thể mổ được, có thể đốt sóng cao tần được.
Có thể nút mạch được thì chúng ta sẽ chưa cân nhắc đến vấn đề điều trị toàn thân.
Tuy nhiên khi ung thư gan tiến triển di căn.
Rồi có huyết khối tĩnh mạch cửa hay là di căn vạch ổ bụng.
Di căn đến các tạng khác thì lúc đó thì chúng ta không thể điều trị tại chỗ được nữa.
Chúng ta sẽ phải tiến hành điều trị toàn thân.
Thì trong các phương pháp điều trị toàn thân thì liệu pháp miễn dịch là một cái phương pháp điều trị mới.
Mới được cập nhật vào trong cái hướng dẫn điều trị trên thế giới cũng như là tại Việt Nam.
Bởi vì người ta đã chứng minh được rằng là thuốc miễn dịch thành công.
Và có hiệu quả trong cái điều trị toàn thân cho người bệnh ung thư gan.
Giúp đẩy lùi khối u cũng như là kéo dài thời gian tuổi thọ của người bệnh ung thư gan.
Liệu pháp miễn dịch được áp dụng trong điều trị ung thư gan sẽ mang lại hiệu quả như thế nào đối với người bệnh, thưa bác sĩ?
Đối với những ung thư gan giai đoạn tiến triển và di căn thì cái liệu pháp miễn dịch có vai trò rất quan trọng.
Đấy là phương pháp điều trị đầu tay cũng như là lựa chọn số 1 dành cho những người bệnh có ung thư gan tiến triển hoặc là di căn.
Người bệnh sẽ được lựa chọn cái phương pháp này để điều trị vì nó mang lại được cái hiệu quả cao.
Giúp đẩy lùi được cái khối u cũng như là tăng được cái thời gian tuổi thọ cho người bệnh.
Hiện tại thì tại Việt Nam có rất nhiều thuốc miễn dịch.
Đã đưa về được.
Rất nhiều thuốc miễn dịch đời mới và có đầy đủ trong cái phác đồ điều trị cho người bệnh ung thư gan giai đoạn tiến triển và di căn.
Thưa bác sĩ, tại khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì áp dụng cái liệu pháp miễn dịch này như thế nào ạ?
Vì ung thư gan là cái loại ung thư mà gặp nhiều nhất tại Việt Nam.
Cho nên là tại bệnh viện Tâm Anh.
Tại khoa ung bướu của chúng tôi thì cái tỷ lệ bệnh nhân ung thư gan đến cũng tương đối nhiều.
Thậm chí cao hơn cả lượng bệnh nhân ung thư phổi, ung thư đường tiêu hóa hay là ung thư vú.
Và khi bệnh nhân đến với chúng tôi thì phần lớn bệnh nhân đều ở giai đoạn tiến triển và di căn.
Tức là khi đấy chúng ta không sử dụng được các phương pháp điều trị toàn thân nữa.
Thì chúng tôi sẽ tư vấn và khám, tư vấn cũng như là hội chẩn cho người bệnh.
Và chọn cái liệu pháp miễn dịch giống như là cái phương pháp điều trị đầu tay cho những người bệnh ở bệnh viện Tâm Anh.
Chúng tôi đã điều trị được cho một số người bệnh và đưa lại được cái hiệu quả ban đầu khá tốt.
Tương đối hiệu quả, đẩy lùi được khối u, giảm được chỉ số ung thư gan cũng như là các tác dụng phụ thì gần như là rất ít gặp, rất an toàn cho người bệnh.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người bệnh sẽ có những kiến thức cụ thể hơn để điều trị bệnh ung thư gan.
bệnh ung thư gan
Theo chuyên gia y tế, các triệu chứng lâm sàng sớm nhất của bệnh ung thư gan thường.

Vậy, trong 2 tuần liên tiếp nếu bạn cảm thấy đau vùng gan, sốt, sụt cân và các triệu chứng khác.
Thì nên kịp thời đến các cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, phát hiện sớm ung thư gan.
Ung thư gan khi phát hiện ở giai đoạn muộn thường không có biện pháp điều trị triệt để.
Khiến người bệnh gặp khó khăn trong sinh hoạt, suy giảm chất lượng cuộc sống.
Được định hướng trở thành một trong những trung tâm tư vấn và điều trị ung thư hàng đầu.
Khoa Ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám sàng lọc phát hiện sớm ung thư gan.
Áp dụng mô hình điều trị đa mô thức và cá thể hóa trong điều trị.
Khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Quy tụ đội ngũ y bác sĩ chuyên môn cao, luôn quan tâm chăm sóc chuyên biệt cho từng bệnh nhân.
Hỗ trợ tiếp cận với các chuyên gia y tế hàng đầu ở nước ngoài.
Cập nhật nhanh các phác đồ điều trị tương đương với tiêu chuẩn thế giới.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh cho người bệnh ung thư trong khu vực.
Và người bệnh trở về từ các trung tâm y tế nước ngoài. Đến đây thì.